Trước tình hình số ca mắc COVID-19 mới tăng nhanh trở lại, Bạc Liêu quy định người dân đã tiêm vaccine mới được đi chợ.
Bến Tre dừng hoạt động các quán bar, quán karaoke.
Trong những ngày qua, theo công bố của Bộ Y tế, số ca mắc COVID-19 mới của cả nước liên tục tăng.
Cụ thể, tối ngày 25 tháng 11, Bộ Y tế thông báo thêm 12.450 ca mắc COVID-19 mới tại 59 tỉnh thành.
Trong khi đó, ngày 24 tháng 11, cả nước có 11.811 ca mắc covid mười chín mới.
Ngày 23 tháng 11 có 11.321 ca.
Con số của những ngày trước lần lượt là 10.321, 9.889 và chín.
Các tỉnh thành phố phía Nam vẫn là điểm nóng COVID-19.
Trước xu hướng này, nhiều tỉnh thành như thành phố Hồ Chí Minh, Hải Phòng, Đà Nẵng, Cần Thơ.
Nghệ An, Thừa Thiên Huế, Quảng Nam, Quảng Ninh, Vĩnh Phúc kích hoạt các phương án ứng phó.
Đảm bảo thích ứng an toàn linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín theo nghị quyết 128 của chính phủ.
Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm HCDC, số ca mắc mới mỗi ngày tại thành phố luôn trên 1.000 người và xu hướng tăng cao.
Cụ thể, ngày 21 tháng 11, thành phố có 1.265 ca mắc mới.
Ngày 22 tháng 11 tăng lên 1.547 ca.
Ngày 23 tháng 11 có giảm nhưng vẫn cao là 1.204 ca.
Và ngày 24 tháng 11, con số này tăng lên tới 1.600.
Theo bà Nguyễn Thị Huỳnh Mai, Chánh văn phòng Sở Y tế tp hcm, thành phố vẫn đang ở đợt dịch thứ tư.
Mục tiêu chung lúc này là duy trì bảo vệ được thành quả chống dịch thời gian qua.
Kéo giảm số ca nặng, ca tử vong và củng cố lại hệ thống y tế.
Để ứng phó với tình trạng số ca f tăng cao, thành phố xây dựng 7 kịch bản chữa trị.
Chăm sóc cho từng F trong thời gian sắp tới.
Hiện tại, tp hcm có trên 9.100 bác sĩ và hơn 19 điều dưỡng.
Tp hcm duy trì được số lượng giường oxy, giường ICU hồi sức tích cực.
Khả năng đáp ứng điều trị khoảng 120 f cùng thời điểm, bà Mai nói.
Khi tình hình dịch căng thẳng trở lại, thành phố lập gần 550 trạm y tế lưu động.
Với sự hỗ trợ của lực lượng quân y, phối hợp với 312 trạm y tế phường xã.
Giúp chăm sóc F tại nhà cũng như cấp phát túi thuốc ABC giúp người dân an tâm hơn trong điều trị.
Để chăm sóc điều trị f tăng lên, Sở Y tế cho mở lại khu cách ly.
Và thành lập bệnh viện giả chiến cấp quận, huyện, xem như đây là cơ sở điều trị tầng hai.
Ngày 24 tháng 11, Ủy ban Nhân dân tp Hcm lập 19 đoàn kiểm tra công tác kiểm soát hiệu quả.
Dịch covid mười chín và phục hồi phát triển kinh tế xã hội trên địa bàn.
Thực hiện kiểm tra từ ngày 25 tháng 11 đến ngày 30 tháng 11.
Sở Y tế gửi Ủy ban Nhân dân tp hcm tờ trình về việc phê duyệt chiến lược y tế.
Trong giai đoạn thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Trên địa bàn thành phố. Dự thảo gồm.
Chiến lược lớn để kiểm soát dịch COVID-19. Thưa quý vị, thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin Covid phát sóng hàng ngày.
Trên kênh YouTube Sức khỏe và Đời sống của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Còn bây giờ xin kính chào và hẹn gặp lại.